Sáng nay ngày 9 tháng 2, tức ngày 5 Tết Kỷ Hợi, tại đình Bến Dược, huyện Củ Chi, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp mặt truyền thống cách mạng Sài Gòn chợ lớn Gia Định.
Đến dự có các đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Lê Thanh Hải.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa.
Và các đồng chí nguyên khu ủy Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định qua các thời kỳ.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã ôn lại truyền thống cách mạng hào hùng của Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định.
Trong các cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, cùng với cả nước, với miền Nam thành đồng Tổ quốc.
Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định đã trải qua chặng đường lịch sử đấu tranh cách mạng kiên cường và giành thắng lợi vẻ vang.
Góp phần xứng đáng vào sự nghiệp giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phát huy truyền thống Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyện sống xứng đáng với công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh, các bậc lãnh đạo tiền bối.
Sự hy sinh vô bờ bến của các bà mẹ Việt Nam anh hùng, của đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước.
Vì độc lập tự do của dân tộc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Bên cạnh đó, thành phố cũng đang từng bước tập trung khắc phục những khó khăn, hạn chế.
Yếu kém về hạ tầng, kỹ thuật, văn hóa xã hội để tạo đột phá cho sự phát triển.
Nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân, đóng góp ngày càng nhiều hơn cho đất nước.